Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay, ở hầu khắp Bắc Bộ vẫn còn có mưa nhiều nơi.
Nhưng lượng mưa phổ biến chỉ từ 10 hai mươi mm.
Cục bộ một vài nơi ở vùng ven biển và khu vực phía nam của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Là còn có mưa to trên 30 mm.
Do trong đêm nay không khí lạnh tiếp tục rồn xuống.
Vì thế nền nhiệt ở khu vực vùng núi và trung du Bắc Bộ sẽ giảm xuống.
Chỉ còn từ 15 đến 16 độ.
Khu vực đồng bằng nhiệt độ là từ 17 đến 18 độ.
Sang ngày mai miền Bắc mưa giảm xuống còn vài nơi.
Nhưng do nằm sâu trong khối không khí rét.
Nên nền nhiệt miền Bắc vẫn duy trì ở mức thấp là từ 18 đến 21 độ.
Không khí lạnh và hội tụ gió cũng tác động mạnh đến khu vực miền Trung.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa.
Trở vào cho đến Thừa Thiên Huế đều có mưa nhiều nơi.
Trong đó ở khu vực tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Và phần phía bắc của tỉnh Quảng Bình vẫn là những nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa trong đêm nay và sáng sớm ngày mai phổ biến từ 20 đến 50 mm.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Bình.
giao động trong khoảng từ 21 đến 23 độ.
Các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ từ 23 đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận chưa chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên ngày mai trời nắng giáo, nhiệt độ cao từ 27 đến 31 độ.
Trong đêm nay, Tây Nguyên và Nam Bộ không nơi nào có mưa.
Nền nhiệt thấp nhất đêm nay ở khu vực Tây Nguyên là từ 17 đến 19 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ là từ 23 đến 25 độ.
Sang ngày mai, hai khu vực tiếp tục nắng mạnh từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên là từ 31 đến 33 độ.
Nam Bộ vẫn nóng cục bộ, là nhiệt độ từ 35 đến 36 độ ở các tỉnh miền Đông và từ 33 đến 34 độ ở.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 5.
Có lúc cấp 6, biển động, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp
5, nhiệt độ là từ 27 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.